Mới đây, một trường hợp bé trai 5 tháng tuổi bị viêm da cơ địa, người nhà tự điều trị bằng thuốc bôi và tắm lá.
Kết quả mặt bé sưng nề, ngứa lan rộng, chảy dịch.
Cụ thể, ngày 11 tháng 5, bác sĩ Nguyễn Tiến Thành, thành viên Hội Gia liễu Việt Nam.
Ghi nhận da mặt và tay chân bệnh nhân phù nề, chảy dịch, đóng vẩy.
Mẹ bé cho biết từ lúc 1 tháng tuổi, hai bên má con nổi những mảng đỏ.
Sau đó lan ra tay, chân, da khô sần, ngứa.
Gia đình nghĩ bệnh dị ứng ngoài da nên tự điều trị bằng mua thuốc bôi và tắm lá.
Đắp thuốc nhưng không rõ loại gì, bệnh nặng hơn.
Bác sĩ Thành chẩn đoán bệnh nhi bị viêm da cơ địa bội nhiễm, phải điều trị bằng công nghệ cao như là laser.
Ánh sáng kết hợp chăm sóc tại chỗ bằng đắp dung dịch giảm viêm, giảm tiết, kháng sinh, giảm kích ứng.
Phục hồi làn da tổn thương, giảm nguy cơ để lại sẹo ở mặt.
Liên quan đến vấn đề này, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thị Thanh Thủy.
Trưởng khoa điều trị bệnh da phụ nữ và trẻ em, Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết.
Viêm da cơ địa là một bệnh da mạn tính, rất hay tái phát, được chia làm 3 mức độ là cấp tính, bán cấp và mạn tính. Viêm da cơ địa thì là một bệnh da mạn tính rất hay tái phát. Bệnh thì thường là gặp rất là nhiều cả đối tượng ở trẻ nhỏ.
Và người lớn. Thì những cái dấu hiệu của viêm da cơ địa thì viêm da cơ địa thì nó sẽ chia ra các mức độ, tức là mức độ là cấp, bán cấp và mãn tính. Cấp là tình gì gì? Cấp là tình trạng mà trên da có rất nhiều mụn nước, nó tập trung thành đám, tức là trên nền da rất là đỏ và nó phù nề và thậm chí là tiết dịch, chảy dịch rất là nhiều.
Còn ở bán cấp thì thường cái tình trạng da của nó thì nó đỡ hơn, nó có tình trạng viêm phù nề nhưng tuy nhiên tình trạng nó chảy dịch thì nó ít, nó chỉ gọi là tình trạng hơi ẩm ẩm ướt thôi.
Còn những tình trạng mà da mãn tính, ví dụ như là những cái da rất là dày, gãi nhiều, da dày khô nứt nẻ, như ta gọi là lichen, hoặc là gọi như hằn như da trâu ấy. Đó.
Thì là những cái tổn thương da.
Đấy là tổn thương da cấp, bán cấp và mãn tính.
Và tùy những đối tượng khác nhau thì là ở những cái vị trí điển hình khác nhau.
Ví dụ những cái em bé mà thường thì thường mình sẽ hay gặp là tổn thương có những cái chàm rát đỏ ở má đấy, hay người ta gọi hay còn gọi là chàm sữa đấy.
Đấy, thì còn đấy là vị trí của những em bé.
Còn những trẻ lớn hơn một chút thì mình sẽ thấy là cái tổn thương điển hình của nó tổn thương chủ yếu các vùng nếp gấp, vết khoeo, khoeo tay, khoeo chân.
Có nổi tổn thương rát đỏ rồi ngứa chà sát rất nhiều.
Còn đối với những trường hợp người lớn thì thường hay gặp những tình trạng có thể viêm da mãn tính như da dày, da lại chủ tổn thương ở các vùng nếp gấp.
Và bệnh nhân rất là tổn thương da rất là dày và khô nứt nẻ rất nhiều.
Thì cái tình trạng rát đỏ này, khô da này và tình trạng mình ngoài ra ta thấy cái tình trạng da rất là khô và bệnh nhân ngứa rất nhiều.
Cái tổn thương khi bệnh nhân gãi nhiều như thế nó tạo ra một cái vòng xoắn bệnh lý.
Thì càng ngứa thì càng gãi, mà càng gãi thì tổn thương lại càng phát triển nhiều. Cho nên là bệnh nhân ở bệnh nhân.
Bệnh nhân viêm da cơ địa này ta thấy cái tình trạng thứ nhất là da rất là khô và hai là da ngứa rất là nhiều và nổi rất nhiều ban dát đỏ.
Thậm chí có những bệnh nhân mà nó nhiễm trùng rất là nặng.
Viêm da cơ địa thì khi mà bệnh nhân tùy từ từng giai đoạn khác nhau thì mình sẽ có những phương pháp điều trị.
Đấy là phương pháp điều trị về thuốc.
Gặp trước và sau đó mình sẽ phải quan trọng nữa là phải tư vấn cho bệnh nhân và cách chăm sóc để phòng tránh da cơ địa.
Thế thì việc điều trị về thuốc thì thường là đối với tùy bệnh nhân.
Ví dụ như là bệnh nhân thường là bệnh nhân sẽ được sử dụng những thuốc khác nhau.
Ví dụ như là đến đây thì bệnh nhân sẽ được tùy chẳng hạn trong giai đoạn cấp thì mình sẽ đắp thuốc, đắp để cho nó hút bớt dịch đi.
Hoặc là những kem có kem bôi thì thường là cũng thể có corticoid ngắt quãng.
Cộng tới nếu mà khi tổn thương ổn định thì mình dùng cái calcineurin, tức là cái tacrolimus các thứ để điều trị cái tổn thương của bệnh nhân.
Thế ngoài ra nếu bệnh nhân có bội nhiễm thì mình có thể dùng kháng sinh.
Hoặc là bệnh nhân ngứa thì mình có thể dùng những cái thuốc kháng histamin để chống ngứa.
Đồng thời là với những tổn thương da dày mình có thể kết hợp với những cái chiếu tia.
Chiếu tia UV để cho nó làm tổn thương da đỡ dày hơn.
Hoặc là có thể dùng những cái thuốc toàn thân.
Thế nhưng bên cạnh đó thì cái quan trọng việc dùng thuốc toàn thân rồi thì cái việc sử dụng dưỡng ẩm là cái rất quan trọng trong viêm da cơ địa.
Bởi vì nếu mình dưỡng ẩm đúng cách và đúng cái tùy thuộc vào cái làn da khác nhau.
Tùy giai đoạn khác nhau mình sẽ sử dụng dưỡng ẩm.
Nếu mình sử dụng dưỡng ẩm tốt, ngay kể cả khi bệnh nhân mà chỉ da hơi khô thôi thì nó sẽ giúp cái giảm cái triệu chứng ngứa và giảm bệnh rất là nhiều.
Thì bên cạnh đó cái việc điều trị đó thì ngoài cái việc mà sử dụng cái thuốc và dưỡng ẩm rất là nhiều.
Thì cái việc tư vấn cho bệnh nhân cách phòng tránh những yếu tố mà làm kích thích bệnh.
Đó, chẳng hạn như là chế độ ăn uống này phải đủ nhiều vitamin và nhiều chất omega dinh dưỡng.
Đồng thời là tránh những cái việc mà ví dụ bệnh nhân hay tắm lá này, hay chà xát làm tổn thương nó nặng lên.
Hoặc là những cái quần áo bệnh nhân thì phải là cái bệnh nhân chất cốt tông thấm hút mồ hôi.
Chứ hạn chế những cái đồ len dạ, những cái đồ đấy nó rất là dễ là kích ứng cho da của trẻ con.
Và đồng thời là kể cả môi trường, ví dụ như là khi mùa hè này mình dùng điều hòa chẳng hạn thì da rất là khô.
Hoặc điều hòa sẽ làm cho da khô.
Cho nên là cái không khí khô quá cũng sẽ làm cho tổn thương nặng lên, cho nên mình phải lưu ý quan tâm cái độ ẩm của nó.
Ở trẻ sơ sinh, tổn thương da thường cư trú ở trán, má, cằm, nặng hơn có thể lan ra tay, thân mình.
Những cơn ngứa làm trẻ bị rối loạn giấc ngủ, biếng ăn, ảnh hưởng xấu đến sự phát triển và tăng trưởng.
Bên cạnh đó, ngứa, da khô nhiều kích thích trẻ cào gãi khiến da trẻ bị chảy xước, chảy máu.
Tạo điều kiện cho vi khuẩn xâm nhập, gây viêm da cơ địa bội nhiễm, để lại những biến chứng sau này.
Một số yếu tố làm tăng tình trạng viêm da cơ địa bội nhiễm như là chăm sóc da không đúng cách.
Tắm hay là đắp lá cây, tự ý mua thuốc bôi, bệnh tiến triển nặng hơn, dai dẳng và tái phát nhiều lần.
Bác sĩ khuyến cáo bệnh viêm da cơ địa nếu không được điều trị đúng cách và kịp thời.
Có thể dẫn tới nhiễm trùng, loét da, để lại các vết thâm, sẹo vĩnh viễn, ảnh hưởng tới thẩm mỹ sau này.
Vì vậy khi có biểu hiện của bệnh nên đến chuyên khoa da liễu để khám và điều trị theo phác đồ phù hợp.